Ngày 22 tháng 3, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành chỉ thị số 01 CTTU của Bộ Chính trị.
Về học tập, quán triệt, tuyên truyền, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng đã thành công tốt đẹp.
Đại hội thông qua nghị quyết và các văn kiện đại hội, sau đây gọi chung là nghị quyết đại hội 12 của Đảng.
Học tập, quán triệt, tuyên truyền, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, có ý nghĩa tầm quan trọng đặc biệt.
Nhằm tạo sự chuyển biến về nhận thức, thống nhất ý chí và hành động trong Đảng.
Và sự đồng thuận cao trong nhân dân, cổ vũ động viên toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Phát huy cao độ tinh thần yêu nước, ý chí tự lực tự cường và sức mạnh toàn dân tộc.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đồng thời, đợt sinh hoạt chính trị này góp phần quan trọng tăng cường xây dựng Đảng.
Về chính trị tư tưởng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống trong Đảng, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thuyết phục, chấn chỉnh, uốn nắn những nhận thức lệch lạc, đấu tranh có hiệu quả.
Với các quan điểm sai trái thù địch.
Việc tổ chức học tập, quán triệt, tuyên truyền, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Là một nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2016, cần được tổ chức một cách thiết thực, hiệu quả.
Bảo đảm để mỗi cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ chủ chốt các cấp đều quán triệt, nắm vững.
Và thực hiện đúng đắn, sáng tạo nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Phù hợp với diễn biến tình hình và điều kiện thực tế của địa phương, cơ quan, đơn vị.
Với tinh thần và ý nghĩa quan trọng đặc biệt đó, nhằm đạt được mục đích yêu cầu nêu trên.
Bộ Chính trị yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, các cấp các ngành tập trung thực hiện tốt các nội dung sau đây.
Một.
Toàn thể cán bộ, đảng viên, đặc biệt là cán bộ chủ chốt, các cấp và người đứng đầu.
Đều có trách nhiệm học tập, quán triệt nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Các cấp ủy tổ chức Đảng trực tiếp là người đứng đầu, chịu trách nhiệm chỉ đạo.
Chủ trì việc tổ chức học tập, quán triệt, xây dựng chương trình, hành động của cấp ủy, tổ chức Đảng.
Kế hoạch hành động của cá nhân thực hiện nghị quyết đại hội, chỉ đạo công tác kiểm tra, giám sát.
Và hàng năm đánh giá kết quả thực hiện của địa phương, cơ quan, đơn vị mình. 2.
Các văn kiện cần tập trung nghiên cứu, học tập, quán triệt, tuyên truyền gồm nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Báo cáo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về các văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Do đồng chí Tổng Bí thư trình bày tại đại hội, báo cáo chính trị, báo cáo đánh giá kết quả thực hiện.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2011 2015 và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
5 năm 2016 2020, báo cáo tổng kết thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 11, một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Trên cơ sở các văn kiện trên, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với các tổ biên tập.
Tiểu ban văn kiện, Tiểu ban Kinh tế xã hội Đại hội 12 của Đảng và Hội đồng Lý luận Trung ương.
Biên soạn tài liệu học tập, quán triệt, tuyên truyền nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Phù hợp với từng đối tượng, đi thẳng vào vấn đề, ngắn gọn, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ triển khai thực hiện.
Tổ chức học tập, quán triệt nghị quyết Đại hội 12 của Đảng phải được tiến hành khẩn trương.
Nghiêm túc, đổi mới mạnh mẽ cả nội dung và phương thức, bảo đảm phù hợp với từng cấp.
Từng đối tượng, kết hợp tự nghiên cứu với nghe phổ biến, kết hợp giữa học tập.
Quán triệt với thảo luận, thông qua chương trình hành động của cấp ủy, tổ chức Đảng.
Kết hợp chặt chẽ giữa thuyết trình với thảo luận, đối thoại giữa báo cáo viên và người nghe.
Với thu hoạch, kiểm tra, đánh giá việc học tập, quán triệt nghị quyết.
Đối với cán bộ chủ chốt các cấp trung ương đến cơ sở và đội ngũ báo cáo viên trung ương.
Tổ chức các lớp học tập, nghiên cứu sâu những quan điểm cơ bản, tư tưởng chỉ đạo.
Nội dung cốt lõi, những vấn đề mới của nghị quyết đại hội, tập trung chủ yếu vào phần đánh giá.
Dự báo tình hình, mục tiêu tổng quát, các chỉ tiêu quan trọng, các nhiệm vụ và giải pháp.
Nhất là 6 nhiệm vụ trọng tâm trong 5 năm 2016-2020 nêu trong nghị quyết đại hội.
Trong đó, chú trọng những nội dung liên quan đến ngành, lĩnh vực, nhiệm vụ của đối tượng học tập.
Quán triệt nghị quyết. Đối với cán bộ, đảng viên ở cơ sở, tổ chức các lớp học tập.
Quán triệt tập trung chủ yếu vào phần mục tiêu tổng quát, các chỉ tiêu quan trọng.
Các nhiệm vụ, giải pháp, nhất là 6 nhiệm vụ trọng tâm trong 5 năm 2016-2020 nêu trong nghị quyết.
Đối với các báo cáo viên.
Cán bộ, giảng viên và cán bộ theo học các lớp đào tạo, bồi dưỡng trong các học viện.
Trường chính trị và trường đào tạo cán bộ của hệ thống chính trị.
Cần tổ chức học tập, nghiên cứu sâu theo các chuyên đề về những quan điểm cơ bản.
Tư tưởng chỉ đạo, nội dung cốt lõi, nhất là những vấn đề mới của nghị quyết đại hội.
Và cơ sở lý luận thực tiễn.
Thời gian tổ chức các lớp nghiên cứu, học tập, quán triệt nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đối với các ban đảng, đảng đoàn, ban cán sự đảng và cấp ủy trực thuộc trung ương.
Hoàn thành trong quý 2 năm 2016, cấp huyện và cấp cơ sở hoàn thành trong quý 3 năm 2016. 4.
Bí thư cấp ủy, người đứng đầu cơ quan đơn vị có trách nhiệm trực tiếp truyền đạt.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, trường hợp cần thiết có sự hỗ trợ của báo cáo viên.
Đội ngũ báo cáo viên phải là những người nghiên cứu sâu, nắm vững nghị quyết.
Có tư duy, quan điểm đúng đắn, có bản lĩnh, tâm huyết.
Và trách nhiệm, có kinh nghiệm, nghiệp vụ, kỹ năng, bảo đảm truyền đạt.
Trung thực, chính xác, sinh động nội dung nghị quyết, phù hợp với từng đối tượng cụ thể.
Cấp ủy chính quyền và tổ chức chính trị xã hội các cấp xây dựng chương trình hành động.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng gắn với chức năng, nhiệm vụ, phù hợp với đặc điểm.
Tình hình địa phương, cơ quan, đơn vị, bảo đảm khả thi, thiết thực, hiệu quả.
Người đứng đầu cấp ủy, chính quyền cơ quan đơn vị xây dựng kế hoạch hành động.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, phù hợp với chức trách, nhiệm vụ được giao.
Thể hiện quyết tâm, tinh thần đổi mới, chủ động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Dám chịu trách nhiệm của người đứng đầu.
Kết quả thực hiện chương trình hành động của tập thể, kế hoạch hành động của cá nhân.
Là cơ sở quan trọng để kiểm điểm, tự phê bình, phê bình, đánh giá tập thể cấp ủy.
Chính quyền, cơ quan, đơn vị và cá nhân người đứng đầu hàng năm và cả nhiệm kỳ.
Việc xây dựng chương trình kế hoạch hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Phải hoàn thành ngay sau khi học tập, quán triệt nghị quyết.
Công tác tuyên truyền về nghị quyết Đại hội 12 của Đảng cần được tiến hành sâu rộng.
Thường xuyên với nhiều hình thức đa dạng, phong phú, hấp dẫn và phù hợp với từng đối tượng.
Bảo đảm đông đảo các tầng lớp nhân dân và đồng bào ta ở nước ngoài.
Đều được phổ biến, tuyên truyền về nghị quyết đại hội.
Các cơ quan báo chí, nhất là đài truyền hình, phát thanh, báo điện tử.
Cần tăng lượng tin, bài, mở các chuyên trang, chuyên mục như hỏi đáp, trao đổi, tọa đàm.
Đối thoại về nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, phát huy, khai thác có hiệu quả.
Các thiết chế văn hóa, thông tin hiện có, đẩy mạnh tuyên truyền miệng.
Đồng thời, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin hiện đại trong tuyên truyền.
Phổ biến nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương xây dựng kế hoạch kiểm tra, giám sát việc tổ chức.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, Văn phòng Trung ương Đảng hướng dẫn về kinh phí.
Phục vụ việc học tập, quán triệt nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan xây dựng kế hoạch.
Ban hành hướng dẫn tổ chức các lớp học tập quán triệt nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Cho các đối tượng thường trực cấp ủy, lãnh đạo các ban tuyên giáo.
Báo cáo viên nòng cốt của các cấp ủy trực thuộc Trung ương, lãnh đạo các cơ quan báo chí.
Xuất bản, lãnh đạo các hội văn học, nghệ thuật, khoa học, kỹ thuật và văn nghệ sĩ.
Trí thức, giảng viên lý luận chính trị trong các học viện, trường đại học, cao đẳng.
Hướng dẫn việc viết thu hoạch phù hợp với từng đối tượng, thành lập tổ báo cáo viên trung ương.
Để trong trường hợp cần thiết hỗ trợ truyền đạt nghị quyết cho cán bộ chủ chốt các tỉnh.
Thành phố và các đảng bộ trực thuộc Trung ương, chỉ đạo tuyên truyền phổ biến nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Chủ trì phối hợp với các ban Trung ương Đảng theo dõi, kiểm tra, đôn đốc và định kỳ.
Báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư việc tổ chức học tập, quán triệt, tuyên truyền.
Triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và việc thực hiện chỉ thị này.
Chỉ thị này phổ biến đến tri bộ.